Cướp tài sản. Cũng theo cơ quan chức năng, sau khi xảy ra vụ án, ban chuyên án đã tiến hành khám nghiệm hiện trường và khởi tố vụ án.
Quá trình lấy lời khai của hai nghi can, cơ quan cảnh sát điều tra thấy phù hợp với hiện trường, đối tượng cũng đã nhận tội.
Bên cạnh đó, các dấu vết chứng cứ cũng như công tác xét nghiệm ADN một số dấu vết để lại.
Khẳng định Nguyễn Hải Dương và Vũ Văn Tiến là hai đối tượng gây ra vụ án đặc biệt nghiêm trọng trên.